Tỉnh Thanh Hóa long trọng tổ chức lễ công bố huyện Vĩnh Lộc đạt chuẩn nông thôn mới năm 2015.
Và đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã tham dự sự kiện này.
Thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, huyện Vĩnh Lộc đã tập trung chỉ đạo.
Triển khai đồng bộ các giải pháp nhằm thúc đẩy phát triển sản xuất.
Và nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
Tốc độ gia tăng giá trị sản xuất bình quân toàn huyện giai đoạn 2011-2019 đạt 15.
Thu nhập bình quân đầu người ước đạt 42,15 triệu đồng, tỷ lệ hộ nghèo còn 4,12%.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị các cấp, xây dựng đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ. Tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Trong những năm qua luôn được giữ vững và duy trì ổn định.
Từ những kết quả tích cực nói trên, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Đã trao bằng của Thủ tướng Chính phủ công nhận huyện Vĩnh Lộc đạt chuẩn nông thôn mới năm 2019.